Trong những ngày thời tiết giao mùa mưa nắng nóng lạnh thất thường như thế này.
Nếu chúng ta không quan tâm chăm sóc sức khỏe thì đây cũng là thời điểm để các dịch bệnh.
Về đường hô hấp hoành hành phát triển mạnh mẽ nhất.
Đặc biệt là đối với trẻ em khi hệ miễn dịch chưa phát triển hoàn thiện.
Đông đúc, chật trội, oi bức và phải xếp hàng dài chờ đợi.
Đây không chỉ là tình cảnh mà vợ chồng chị Nguyễn Thị Thương gặp phải khi đưa con đến khám.
Tại Bệnh viện Nhi tỉnh Thanh Hóa trong những ngày thời tiết giao mùa này.
Mà chính thời tiết giao mùa cũng là nguyên nhân làm con chị cũng như nhiều trẻ nhi khác.
Phải nhập viện trong tình trạng sức khỏe nguy kịch. Mấy hôm nay thời tiết thay đổi nên là cháu sốt nên tôi mang đi khám. Trời nắng nóng rồi mưa gió bất thường chị, là cháu là bỏ ăn nữa, rồi ho nhiều, ho không ngớt nữa, ho cơn mà tím tái hết người luôn. Xong là bệnh viện huyện là chuyển cháu lên trên này. Dạ. Ở đây bác sĩ chẩn đoán là viêm phổi nặng, khó thở.
Trong cái thời gian giao mùa như này thì số lượng bệnh nhân đi khám thì thường là khoảng gấp đôi so với bình thường. Và các mặt bệnh gặp chủ yếu là các viêm đường hô hấp trên, và viêm tiểu phế quản, viêm phổi, thì phần lớn là những cái mặt bệnh về đường hô hấp. Nếu như ngày thường, mỗi ngày tại Bệnh viện Nhi tỉnh Thanh Hóa.
Chỉ tiếp nhận khoảng trên 100 lượt bệnh nhân đến khám và điều trị.
Thì từ cuối tháng 8 và đầu tháng 9 đến nay.
Trung bình mỗi ngày số bệnh nhân đến khám đã tăng lên con số trên 200.
Bên cạnh việc điều phối hợp lý.
Nguồn nhân lực, bổ sung tăng cường ở các vị trí đông bệnh nhân đến khám và điều trị.
Thì các giải pháp khuyến cáo phòng bệnh tại gia đình.
Giảm tình trạng lây nhiễm chéo khi đến bệnh viện.
Cũng được các bác sĩ coi là giải pháp phù hợp nhất lúc này.
Nhất là hạn chế cho bé thơm rồi hôn hít các bé nhiều.
Hoặc là hạn chế bé tới những cái chỗ mà đông người.
Thì nó có thể là gây lây nhiễm các cái bệnh về đường hô hấp nhiều.
Còn ở nhà thì mình vẫn phải mặc quần áo thoáng.
Để phòng thoáng, vệ sinh sạch sẽ các đồ dùng của bé.
Giờ hàng ngày.
Vì cũng có nhiều gia đình là thấy trẻ có các vấn đề về đường hô hấp.
Thì lại kiêng không dám tắm.
Nhưng cái đó sẽ làm cho cái tình trạng bệnh của bé nặng lên.
Cái tăng cường đó là cái thứ nhất là tăng cường cái số giường, tránh để bệnh nhân nằm đôi.
Nằm ghép nhưng phải chấp nhận là nằm chật.
Đó là vấn đề thứ nhất.
Cái hai là các cái dành các phòng bệnh, giường bệnh của nhân viên cho bệnh nhân.
Và với một cái phương án thứ ba.
Đó là về cán bộ nhân viên là với một cái phương châm là.
Hết việc hết giờ để cố gắng làm sao chăm sóc và phục vụ bệnh nhân được tốt hơn.
Cùng với những phương án tích cực, chủ động từ phía thầy thuốc và bệnh viện.
Thì việc người dân, đặc biệt là tại các gia đình có con nhỏ.
Cần tạo cho trẻ môi trường sống thông thoáng, hợp vệ sinh.
Nhất là tránh cho trẻ tiếp xúc với người nhiễm bệnh.
Đây cũng là giải pháp quan trọng nhằm hạn chế thấp nhất số lượng trẻ mắc bệnh.
Từ đó giảm quá tải cho bệnh viện trong những thời điểm thời tiết giao mùa này.